Nhằm mục đích vừa phòng chống dịch bệnh hiệu quả, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Mới đây, Sở Du lịch Hà Nội đã yêu cầu các cơ sở, doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân hoạt động du lịch.
Trên địa bàn thành phố phải bảo đảm môi trường du lịch an toàn, đẩy mạnh các biện pháp.
Phòng chống dịch COVID-19 trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 tới đây.
Khác với mọi năm, dịp lễ mùng 2 tháng 9 năm nay do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Vẫn đang diễn biến phức tạp nên hầu hết các công ty du lịch không tổ chức tour cho khách.
Trong dịp lễ này, thời điểm này ưu tiên hàng đầu của các công ty lữ hành vẫn là giải quyết.
Hủy tour, hủy dịch vụ du lịch cho khách.
Là chúng tôi định hướng khách hàng đến những cái vùng mà an toàn cũng như là cung cấp những thông tin hữu ích cho khách hàng khi họ đến những vùng đó thì họ nên tham quan gì, sử dụng dịch vụ gì và đi vào thời điểm nào. Đó là những cái chủ yếu mà chúng tôi có cái sự chăm sóc khách hàng là chính. Rủi ro rất là cao, mình không biết lúc nào, tại nơi nào bị cấm. Chúng tôi cũng không dám nhận, không dám làm.
Ở mức kinh doanh như bình thường, nhưng tư vấn thì có, thậm chí là tương đối nhiều đoàn.
Nhưng tất cả là đều gia đình nhỏ.
Đối với những du khách có ý định du lịch trong dịp mùng 2 tháng 9 này.
Nên thường xuyên theo dõi, cập nhật thông tin chỉ đạo của các cơ quan chức năng.
Về phòng chống dịch covid mười chín, không đi du lịch đến vùng có dịch.
Để có một kỳ nghỉ trọn vẹn và an toàn.
Chúng ta cũng không nên đến những cái nơi mà quá đông đúc, quá nhiều người là một.
Thứ hai là khi chúng ta đi, chúng ta cũng phải trước khi đi chúng ta phải kiểm tra cẩn thận.
Về cái sức khỏe của mình, hoặc là có những cái cảm nhận nào đấy về cái việc rằng chúng ta đang có.
Những biểu hiện không khỏe mạnh thì cũng cần phải thận trọng, không nên đi.
Và cái thứ ba nữa, nếu như ta có đi trên đường thì chúng ta cũng phải luôn luôn phải cẩn thận và.
Và theo khuyến cáo của nhà nước là đeo khẩu trang này, sát khuẩn tay.
Rồi là vệ sinh tất cả mọi thứ cho cẩn thận.
Nhưng mình chọn những cái điểm ít người đi, ít nổi tiếng đi.
Những cái địa điểm mà mình chưa đến bao giờ, những cái địa điểm mà không nổi tiếng.
Thì mình cũng hoàn toàn có thể đến đấy.
Nhiều khi du lịch nó không phải là chỉ đến những cái điểm nổi tiếng.
Chúng ta đến những cái điểm cảnh quan hoang sơ cũng là một ý tưởng không tồi.